Công ty cổ phần Khu công nghiệp Hiệp Phước đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm thành lập Khu công nghiệp Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 20 năm thành lập, khu công nghiệp Hiệp Phước đã phát triển vững chắc, đến nay đã có 163 dự án của 153 nhà đầu tư với tổng vốn triển khai hơn 14.500 tỷ đồng.
Và 533 triệu đô la Mỹ với nhiều ngành nghề khác nhau như công nghệ cao, công nghiệp hỗ trợ, cơ khí chế tạo, điện tử viễn thông, vật liệu xây dựng, công nghiệp chế biến thực phẩm, giấy, nhựa, hóa chất, dược phẩm.
Hiện toàn khu công nghiệp đã thu hút hơn 8.140 lao động có tay nghề với thu nhập trung bình 5 triệu đồng một tháng, đóng góp ngân sách nhà nước hàng năm trên 7.000 tỷ đồng.
Chỉ tính riêng năm 2015 và 6 tháng năm 2016, kim ngạch xuất khẩu thông qua hệ thống cảng.
Tại khu công nghiệp Hiệp Phước trên 18 tỷ đồng.
Trong dịp này, Đảng và Nhà nước đã tặng huân chương lao động hạng ba cho Công ty Cổ phần Khu công nghiệp Hiệp Phước.
Ủy ban nhân dân thành phố tặng cờ thi đua nhằm ghi nhận những thành tích đạt được trong 20 năm qua của công ty.
Công ty cổ phần khu công nghiệp Hiệp Phước cũng đã trao tặng cho chính quyền địa phương 25 nhà tình thương với tổng trị giá 1 tỷ đồng.
Cũng trong ngày 16 tháng 9, nơi làm việc của Văn phòng Đảng ủy Khu công nghiệp Hiệp Phước.
Cũng đã được khánh thành. Công trình có diện tích 523 m2 với tổng mức đầu tư hơn 2 tỷ đồng.
Cùng các trang thiết bị phục vụ do Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh trang bị.
Nhằm bảo đảm hoạt động hiệu quả cho các tổ chức chính trị xã hội tại khu công nghiệp Hiệp Phước.